Sau khi Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức công bố dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại Việt Nam.
Với 3 điểm dịch thuộc tỉnh Thái Bình, Hưng Yên và lân cận Hải Phòng.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn thành phố Hải Phòng đã đẩy mạnh tuyên truyền về mức độ nguy hiểm.
Và có các biện pháp phòng chống dịch, không để dịch bùng phát và lan rộng.
Tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, ngay khi có thông tin xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các hộ chăn nuôi đã chủ động triển khai các biện pháp phòng dịch như không cho người lạ vào khu vực chăn nuôi.
Vệ sinh chuồng trại, rắc vôi bột, dùng hóa chất để tiêu độc, khử trùng.
Để chủ động phòng chống dịch, huyện An Lão đã tăng cường phổ biến thông tin về dịch tả lợn châu Phi.
Đến các hộ chăn nuôi, hướng dẫn các biện pháp vệ sinh chuồng trại, tiêu trùng, khử độc, lập đoàn kiểm tra.
Đôn đốc công tác phòng dịch tại các địa bàn trọng điểm, thành lập các trạm kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào.
Khi phát hiện lợn có dấu hiệu bệnh như lợn ốm chết bất thường hoặc nghi mắc bệnh.
Các hộ chăn nuôi phải báo ngay cho cán bộ thú y cơ sở, chính quyền địa phương cách ly động vật ốm.
Không bán chạy, không giết mổ, không vứt xác động vật chết ra bên ngoài môi trường.
Không vận chuyển động vật mắc bệnh, nghi mắc bệnh ra khỏi cơ sở chăn nuôi.
Thông báo cho các cơ sở, các hộ nuôi chung quanh biết tình hình dịch bệnh để có các biện pháp cách ly.